Đoàn công tác số 2 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Nam Định về kiểm tra giám sát việc thanh tra vụ việc khởi tố điều tra truy tố.
Xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Dự buổi làm việc có các đồng chí thành viên đoàn công tác số 2 thuộc Bộ Công an.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tòa án Nhân dân tối cao, Ban Nội chính Trung ương.
Theo kế hoạch, có 16 cơ quan đơn vị trên địa bàn tỉnh Nam Định thuộc diện kiểm tra giám sát trong đợt này.
Gồm Công an tỉnh, Thanh tra tỉnh, Sở Kế hoạch và Đầu tư, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Sở Giao thông Vận tải.
Tòa án nhân dân tỉnh, Sở Tài chính, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hành án dân sự tỉnh, Sở Tài nguyên và Môi trường, Ban Nội chính Tỉnh ủy.
Ban quản lý đầu tư xây dựng công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Huyện ủy Ý Yên và Thành ủy thành phố Nam Định.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Tô Lâm đánh giá cao tinh thần trách nhiệm của các cơ quan đơn vị.
Trong quá trình chuẩn bị để đoàn công tác đến kiểm tra.
Đồng thời ghi nhận những kết quả đã đạt được trong công tác phát hiện và xử lý tham nhũng thời gian qua của tỉnh Nam Định. Sẽ mời các đồng chí sẽ nghe cái báo cáo tự kiểm tra theo đúng cái tinh thần chỉ đạo của cái kế hoạch đã thông báo. Một là tình hình và kết quả công tác lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy, tổ chức Đảng của tỉnh Nam Định đối với việc phát hiện và xử lý tham nhũng. Cái nội dung thứ hai là cái kết quả công tác phát hiện và xử lý tham nhũng.
Tâm là thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng, vụ kinh tế, nhất là những vụ việc, vụ án nghiêm trọng phức tạp.
Dư luận xã hội quan tâm, công tác thi hành án, phần thu hồi tài sản trong các vụ án kinh tế tham nhũng.
Kết quả xử lý các tổ chức cá nhân sai phạm có dấu hiệu tham nhũng qua công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Về các nội dung yêu cầu của công tác kiểm tra giám sát cần tập trung thực hiện.
Đồng chí Tô Lâm đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nam Định cần rà soát.
Xác định rõ những lĩnh vực dễ xảy ra sai phạm tham nhũng tại địa phương.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo để xử lý nghiêm, xác định trách nhiệm người đứng đầu trong việc kiểm tra.
Phát hiện, ngăn chặn, xử lý hành vi tham nhũng.
Bên cạnh đó, cần tập trung làm rõ những sơ hở, thiếu sót, sai phạm, vi phạm.
Các quy định trong công tác quản lý nhà nước về đầu tư xây dựng.
Thực hiện các dự án đầu tư công trong quản lý đất đai, khoáng sản, môi trường.
Công tác thu chi ngân sách gây thất thoát lãng phí, tiêu cực, tham nhũng.